Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi Bộ Tài chính đề nghị sớm có hướng dẫn cụ thể về cơ chế tài chính cho phép các tổ chức hành chính sự nghiệp được chi trả phí dịch vụ cho các ngân hàng và tổ chức dịch vụ trung gian thanh toán.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm cho biết, hiện thành phố đang đẩy mạnh việc cung cấp dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Theo Nghị định 43 năm 2011 của Chính phủ, dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 sẽ cho phép người dùng thanh toán lệ phí nếu có.
Theo đó, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Bộ Tài chính xem xét hướng dẫn để thành phố thực hiện tốt công tác cải cách hành chính, khuyến khích người dân tăng cường sử dụng dịch vụ công trực tuyến mức độ 4.
Thời gian qua, nhiều ngân hàng cho biết gặp khó khăn khi kết nối thanh toán dịch vụ công khi chưa có khung phí, nhiều dịch vụ công không thể trả phí cho ngân hàng.